Trong khuôn khổ các hoạt động tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị cấp cao ASEAN Hoa Kỳ lần 7.
Thừa ủy quyền của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump, Cố vấn an ninh quốc gia Robert O'Brien.
Chuyển tới các nước thư của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump khẳng định cam kết của Hoa Kỳ.
Đối với khu vực, hoan nghênh ASEAN triển khai tầm nhìn ASEAN về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Cố vấn O'Brien cho biết, để góp phần hỗ trợ các nước tham gia sâu rộng hơn vào tiến trình.
Hội nhập khu vực, Hoa Kỳ đề xuất sáng kiến mạng lưới các điểm xanh Blue Dot Network.
Theo đó, các nước dẫn dắt sẽ đề ra các tiêu chí, tiêu chuẩn để các nước khác dựa vào đó tham gia.
Các dự án cơ sở hạ tầng chất lượng cao. Hoa Kỳ cũng đồng thời cam kết sẽ tham gia sâu rộng hơn.
Phối hợp chặt chẽ hơn với ASEAN trong các cơ chế do ASEAN thành lập và dẫn.

Cập tình hình quốc tế và khu vực, các nước ASEAN tái khẳng định lập trường ủng hộ tự do thương.
Mại, thượng tôn pháp luật, hành xử trách nhiệm, kêu gọi các nước lớn kiềm chế, không để các.
Khác biệt, nhất là trong thương mại, gây ảnh hưởng tiêu cực tới môi trường khu vực.
Trao đổi về tình hình quốc tế và khu vực, Cố vấn an ninh O'Brien khẳng định lại lập trường của.
Hoa Kỳ phản đối các hành vi ngăn cản hoạt động kinh tế hợp pháp trên biển, không tôn trọng chủ.
Quyền và quyền chủ quyền của các nước và luật pháp quốc tế trên Biển Đông.
Hoa Kỳ luôn mong muốn các nước ASEAN đề cao đoàn kết nhất trí, các bên kiềm chế giải quyết hòa.
Bình các tranh chấp, tôn trọng tuyên bố về ứng xử của các bên trên Biển Đông DOC và sớm xây dựng.
Bộ quy tắc ứng xử của các bên trên Biển Đông COC hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS 19.
Với tư cách là Chủ tịch ASEAN tiếp theo, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cam kết.
Việt Nam sẽ tiếp tục thúc đẩy để quan hệ ASEAN Hoa Kỳ tiếp tục phát triển vì hòa bình, ổn định và hợp tác khu vực.